không biết là ông tấn công mình hay không nhưng vẫn cứ phải vào được đúng rồi là cái quan trọng nhất

tốt đến khoảng hơn một trăm linh tết đốt thì hôm nay em cũng muốn đọc thử đây
người tôi nhỏ nhắn thế này mà tôi thấy nạn nhân to cao quá tôi cũng không nghĩ là tôi
cóng được nhận cho xuống nhưng lúc đó do là là cái tinh thần gọi là thấy người bị nạn
nên là cũng có bách chúng tôi cũng không không không nghĩ là vấn đề này chúng tôi
cũng thiếu người để lấy được thành tích hay lấy cái khen thưởng gì cả

đối với công an nhân dân đấy thì là trong quá trình tổ chức cứu nạn đối hộ thì là

à à à à à ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ